Không chỉ tập trung đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp.
Một số địa phương của tỉnh Bắc Giang đã mạnh dạn ứng dụng đưa thêm công nghệ số vào sản xuất nông nghiệp.
Qua đó góp phần tăng hiệu quả chuỗi sản xuất, giảm ngày công lao động và nâng cao giá trị kinh tế.
Trên cùng đơn vị diện tích đất canh tác.
Mô hình được triển khai tại các xã Xuân Lương, Tam Tiến, Canh Nậu, Đồng Tâm.
Với quy mô hơn 41 hectare, mô hình áp dụng hệ thống tưới nhỏ giọt giống mới.
Phân thuốc và thuốc bảo vệ thực vật sinh học sản xuất theo quy trình VietGAP.
Gắn sản xuất với chế biến và tiêu thụ sản phẩm cho năng suất, chất lượng và hiệu quả.
Tăng từ 20 đến 30% so với sản xuất thông thường.
Thành công của mô hình là tiền đề nhân rộng quy mô trồng chè trên địa bàn huyện.
Đến nay là 530 hectare, sản lượng trên 4.300 tấn, trở thành mặt hàng chủ lực có thế mạnh của huyện.